Hội nghị toàn quốc tổng kết công tác tổ chức xây dựng Đảng năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018 đã khai mạc tại Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương. Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng dự còn có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, phụ trách Hội đồng Lý luận Trung ương. Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn, Ban cán sự Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương và các đại biểu. Hội nghị được trực tuyến tới 63 điểm cầu trên toàn quốc.
Kể từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay và năm 2017 vừa qua, toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng đã thể hiện quyết tâm cao.
Nỗ lực lớn, đi đôi với đổi mới phong cách lề lối phương pháp thái độ làm việc.
Sức mạnh chung để hoàn thành một khối lượng lớn công việc, trong đó có nhiều việc mới, khó, nhạy cảm, phức tạp.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Càng ngày càng thấm thía, cán bộ là cái gốc của mọi công việc, là nguyên nhân của mọi nguyên nhân.
Có lúc tôi cũng muốn nói là then chốt của then chốt là thế đấy.
Ban Tổ chức Trung ương là cơ quan tham mưu đề xuất về tổ chức và cán bộ.
Để Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét quyết định, ở các cấp bên dưới cũng thế.
Do vậy cũng có thể nói, nếu xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Thì công việc của ban tổ chức các cấp cũng là then chốt của then chốt.
Nếu cái chốt này mà rắn chắc, cứng cáp thì công việc trôi chảy, suôn sẻ.
Còn nếu chẳng may cái chốt này mà nó mọt, nó trục trặc.
Thì không biết tình hình sẽ thế nào.
Tôi nói ban tổ chức có vai trò vị trí đặc biệt quan trọng là vì thế.
Tổng Bí thư ghi nhận.
Từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay thời gian chưa dài.
Nhưng ban tổ chức trung ương và các cấp đã có nhiều cố gắng nỗ lực.
Đóng góp to lớn vào công tác xây dựng tổ chức và xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Góp phần quan trọng vào thắng lợi của sự nghiệp cách mạng.
Củng cố và nâng cao niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Tổng Bí thư cũng chỉ rõ.
Bên cạnh những.
Thành tích rất đáng ghi nhận.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng cũng cần thẳng thắn.
Nghiêm túc chỉ ra những hạn chế khuyết điểm cần phải khắc phục.
Về phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư nêu rõ.
Năm 2018 là năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Tổng Bí thư nhất trí với các nhiệm vụ trọng tâm.
Và giải pháp chủ yếu mà Ban Tổ chức Trung ương đã nêu tại hội nghị.
Đồng thời lưu ý thêm một số nội dung.
Trong đó tư tưởng chỉ đạo chung.
Là phải tiếp tục cụ thể hóa cương lĩnh.
Nghị quyết Đại hội 12.
Các nghị quyết của Trung ương về xây dựng Đảng.
Và tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các nghị quyết trung ương đã ban hành từ đầu khóa 12 đến nay.
Chuẩn bị nội dung trình các hội nghị trung ương sắp tới.
Mà trước mắt.
Là đề án xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Đủ năng lực.
Phẩm chất và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Trình Hội nghị Trung ương 7.
Bắt tay vào chuẩn bị Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
và đại hội đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Với quan điểm.
Ổn định, đổi mới và phát triển.
Tổng Bí thư hoan nghênh việc đưa vấn đề kiểm soát quyền lực.
Và phòng chống chạy chức chạy quyền trong công tác tổ chức cán bộ.
Thành chuyên đề thảo luận tại hội nghị.
Tổng Bí thư yêu cầu.
Toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng.
Phải khẩn trương củng cố.
Kiện toàn bộ máy hoạt động của mình một cách tinh gọn, phù hợp.
Đồng thời gắn với tinh giản biên chế.
Xây dựng cơ chế vận hành hiệu lực hiệu quả.
Bên cạnh đó.
Hết sức chú ý đến công tác nắm tình hình.
Tổng kết thực tiễn.
Nghiên cứu khoa học.
Phát triển lý luận về công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Nhiệm vụ công tác tổ chức xây dựng Đảng trong thời gian tới hết sức nặng nề.
Đường lối có đúng hay sai.
Tổ chức thực hiện có tốt hay không.
Đều phụ thuộc vào cán bộ.
Tôi chia sẻ với những khó khăn thách thức mà các đồng chí đang phải đối mặt.
Đảng và nhân dân tin tưởng vào bản lĩnh, ý chí, quyết tâm.
Sự nỗ lực cố gắng vươn lên của các cấp ủy các cấp.
Của từng cán bộ làm công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Và càng ngày chúng ta càng có kinh nghiệm.
Tổng Bí thư mong muốn.
Mỗi cán bộ làm công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Phải có dũng khí.
Dám thẳng thắn bảo vệ cái đúng.
Kiên quyết can ngăn những.
Việc làm không đúng.
Chống cho được tệ bè phái cục bộ.
Cá nhân chủ nghĩa.
Lợi ích nhóm trong công tác cán bộ.
Và cũng không để bị lợi ích nào cám dỗ.
Không để bị chi phối bởi quan hệ cá nhân.
Thân quen không trong sáng.
Kiên quyết chống tham nhũng trong công tác cán bộ.